Chuyển đổi số là cần thiết cho tất cả các doanh nghiệp, đặc biệt là trong lĩnh vực ngân hàng.
Đây là lời khẳng định của các diễn giả trong hội thảo.
Ngân hàng số và câu chuyện của Việt Nam diễn ra bên lề diễn đàn FPT Tech Day.
Tuy nhiên, để triển khai ngân hàng số tại Việt Nam vẫn còn gặp một số thách thức như hành lang pháp lý chưa rõ ràng.
Bên cạnh đó, các ngân hàng đầu tư vào chuyển đổi số nhưng lợi nhuận chưa tương xứng.
Thêm nữa, các ngân hàng chưa hoàn thiện về công nghệ để sẵn sàng thích ứng với quá trình chuyển đổi số.
Trong buổi hội thảo, các chuyên gia cũng cho rằng các ngân hàng Việt Nam muốn triển khai thành công ngân hàng số.
Cần có một chiến lược riêng, cần phải biết lựa chọn những dự án có tính khả thi cao, thiết thực và có thể triển khai thành công trong thời gian ngắn.